Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, chiều ngày 2 tháng 5.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Quốc Vượng.
Cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Yên Bái đã có cuộc tiếp xúc với cử tri huyện Văn Chấn.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Quốc Vượng khẳng định.
Hoạt động của Quốc hội ngày càng đổi mới trên tinh thần dân chủ, công khai, phát huy được vai trò và trách nhiệm của người đại biểu nhân dân.
Đồng thời khẳng định trong nhiều năm qua, bằng nhiều nguồn vốn khác nhau.
Đảng, Nhà nước luôn quan tâm phát triển hệ thống hạ tầng cơ sở, nhất là hệ thống giao thông.
Trong thời gian tới, Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục phát triển hệ thống giao thông.
Nhất là đối với vùng Tây Bắc, sớm triển khai dự án tuyến đường trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Những ý kiến kiến nghị khác của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái tiếp thu.
Đề nghị các cơ quan chức năng xem xét, giải quyết theo thẩm quyền và kịp thời.